Ngày 2 tháng 2, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức lễ dâng hương tại khu di tích lịch sử Đình Đọ Xá, phường Hoàng Tân, thành phố Chí Linh, nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vào đầu tháng 3 năm 1930, đồng chí Trần Cung đã thành lập chi bộ Đảng Đọ Xá tại đình Đọ Xá, gồm 3 đồng chí là Nguyễn Văn Lửu, Hoàng Văn Phương và Trương Đình Kiệm.
Đây là một trong hai tri bộ đảng đầu tiên được thành lập trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Ngay sau khi được thành lập, chi bộ đã in giải truyền đơn tuyên truyền quần chúng chống thực dân phong kiến, qua đó cổ vũ tinh thần cách mạng cho nhân dân.
Ngày 2 tháng 2, thành phố Hải Phòng đã long trọng tổ chức gặp mặt kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 và trao tặng huy hiệu Đảng.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng cũng là thời điểm sự nghiệp xây dựng phát triển Hải Phòng thực sự bước vào thời kỳ phát triển mới.
Triển khai mạnh mẽ quá trình thực hiện nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trở thành một trong những thành phố hiện đại hàng đầu khu vực Đông Nam Á vào năm 2030.
Và nằm trong top những thành phố hiện đại hàng đầu châu Á và thế giới vào năm 2030.